Thưa quý vị và các bạn, vụ việc bé gái 8 tuổi tử vong do bị bạo hành xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến dư luận bàng hoàng phẫn nộ trong thời gian vừa qua.
Hành vi của hai đối tượng gồm Nguyễn Kim Trung Thái là cha ruột của bé.
Và Nguyễn Võ Quỳnh Trang sẽ phải chịu mức xử lý như thế nào?
Khi liên tiếp các tình tiết mới trong vụ án này được làm rõ.
Còn bao nhiêu vụ việc tương tự chưa bị phát hiện, cần làm gì để trẻ được bảo vệ?
Để trẻ được lớn lên trong an toàn.
Rất nhiều những câu hỏi đang được đặt ra. Nội dung có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Xin kính chào quý vị khán giả, tôi là Dương Trang.
Rất vui được đồng hành cùng quý vị trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Thưa quý vị, vụ việc một em bé bị bạo hành dẫn đến tử vong được xác định là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Cơ quan chức năng đang trong quá trình điều tra làm rõ để xử lý đúng người, đúng tội đối với những kẻ phạm tội.
Những hình phạt nghiêm khắc nhất sẽ được đưa ra.
Thế nhưng sinh mạng của một đứa bé thì đã.
Mãi mãi không còn.
Đây là khu trung cư ở phường 22 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ở đây, vốn dĩ cô bé 8 tuổi sẽ có một mái ấm tình thương cùng bố và mẹ kế.
Lại trở thành nơi em bị hành hạ, đánh đập tàn nhẫn trong suốt một năm.
Những vết thương bầm tím trên người cô bé.
Không một ai có thể tưởng tượng được cô bé đã phải trải qua những đau đớn như thế nào.
Thương là những cái vùng trọng điểm.
Chẳng hạn như bên phải vầng thái dương của một đứa trẻ mà phải may mấy mũi.
Trên vai, trên người của bé.
Là mình thấy phù, rồi cái là mủ, rồi những vết thương bầm tím hết cả người.
Tức là phải đánh bằng những cái vật tày rất là nặng, đánh bằng những cái hung khí rất là nguy hiểm.
Để dẫn đến cái chết.
Khi chúng tôi đọc, chúng tôi không cầm được nước mắt.
Cha ruột của cô bé cũng đã bị bắt.
Hành vi xóa camera an ninh nhằm che giấu, phi tang chứng cứ phạm tội.
Vì sợ liên lụy đến bạn gái và mình càng khiến cho dư luận phẫn nộ hơn.
Chả lẽ bé Mai như vậy, rồi bé bị những vết thương trên người, chả lẽ ba bé không biết.
Thành ra người cha này.
Cũng phạm tội biết mà không tố cáo.
Vụ án tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh thực trạng trẻ đang bị bạo hành.
Xâm hại một cách nghiêm trọng.
Thưa quý vị, phải nhấn mạnh rằng pháp luật đã quy định rõ.
Mọi hành vi vi phạm quyền của trẻ em làm tổn hại đến sự phát triển bình thường của trẻ em.
Đều bị nghiêm cấm.
Thống kê cho thấy kỷ luật mang tính bạo lực vẫn còn phổ biến ở Việt Nam.
Với 68,4% trẻ em trong độ tuổi từ 1 đến 14 tuổi cho biết.
Đã từng bị bạo hành bởi cha mẹ hoặc người chăm sóc trong gia đình.
Còn theo số liệu của Bộ Công an, năm 2020 có gần 2.000 vụ bạo hành trẻ bị phát hiện.
Đáng nói, 97% số vụ bị phát hiện, kẻ gây hại đều thân quen với nạn nhân.
Vâng, quay trở lại vụ việc bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn tới tử vong.
Việc phải xử lý đúng người đúng tội, tìm lại công bằng dù là muộn màng cho đứa trẻ 8 tuổi.
Là điều bất kỳ ai cũng mong muốn.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Sẽ cùng chúng ta chia sẻ một số nội dung cụ thể.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, liên quan đến xử lý hành vi bạo lực trẻ em.
Chúng ta đã có những quy định pháp luật cụ thể như thế nào ạ?
Với những hành vi mà bạo hành, bạo lực, xâm phạm đến trẻ em mà chưa gây ra nguy hiểm cho trẻ em.
Thì cái hành vi đấy đã bị xử phạt hành chính, phạt có thể từ 2 đến 3 triệu đồng.
Thế còn trong trường hợp mà hành vi mà được xác định là bạo hành, bạo lực, bạo hành với trẻ em.
Xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, danh dự nhân phẩm, thân thể của trẻ em.
Thì còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Vâng, cụ thể đối với vụ án đặc biệt nghiêm trọng khi một bé gái 8 tuổi tử vong.
Do bị bạo hành xảy ra.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua thì các đối tượng trong vụ án này phải chịu trách nhiệm pháp lý như thế nào ạ?
Với cái kết quả là phục hồi cái dữ liệu từ camera, nhìn thấy hình ảnh rất rõ ràng.
Về hành vi đánh đập cháu bé một cách tàn nhẫn như vậy.
Và với một người bình thường thì hoàn toàn có thể nhận thức được rằng là.
Với cái gậy gỗ như vậy được xác định là hung khí nguy hiểm như vậy.
Mà với sức của người lớn như vậy mà đánh vào một đứa trẻ không có khả năng tự vệ như vậy.
Vào những vùng hiểm yếu như vậy thì hoàn toàn có thể tước đoạt tính mạng nạn nhân.
Và thực tế nạn nhân đã tử vong, cơ quan điều tra đã chuyển tội danh sang tội giết người.
Được quy định tại điều 123 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Thì tôi nghĩ rằng là hoàn toàn có căn cứ, có cơ sở và đúng pháp luật.
Và phải xử lý về tội giết người thì mới phù hợp với tính chất mức độ của hành vi vi phạm.
Phụ thuộc với hậu quả xảy ra.
Vâng, chúng ta đã chứng kiến rất nhiều sự việc bạo hành cũng như là xâm hại trẻ em.
Rất là đau lòng vẫn đang tồn tại và ở những góc khuất trong mỗi gia đình.
Thì việc tiếp cận và bảo vệ trẻ em đang gặp rất là nhiều khó khăn.
Thậm chí là chúng ta thấy có cả những tình trạng thờ ơ và vô cảm.
Vậy chúng ta cần có những quy định về trách nhiệm của cộng đồng để bảo vệ trẻ em ra sao ạ?
Cái tư tưởng là đèn nhà ai nhà ấy rạng và cái câu chuyện là chuyện của hàng xóm, chuyện của người ta.
Chuyện riêng tư của người ta, quyền riêng tư của người ta.
Đấy là cái vấn đề mà nhiều người đang có cái suy nghĩ như vậy.
Dẫn đến tình trạng là trẻ các em bị bạo hành, bị xâm hại.
Mà hàng xóm có thể biết, có thể nghi ngờ nhưng họ bỏ mặc, bỏ ngoài tai.
Bởi vì sao? Bởi vì cái đó xuất phát.
Từ cái nhận thức, từ văn hóa và còn yếu tố về pháp luật nữa.
Cái trách nhiệm của cộng đồng được nâng cao khi mà phát hiện hoặc nghi ngờ.
Thấy việc trẻ em bị bạo hành, bị xâm hại.
Bất cứ cái người bạo hành xâm hại đó là cha mẹ, thầy cô giáo hay là ai.
Thì mỗi công dân đều phải có ý thức, có trách nhiệm.
Là phải có những sự hỗ trợ, can thiệp, thậm chí là trình báo sự việc có chức năng.
Để vào cuộc can thiệp.
Chứ còn khi những cái ứng xử đó trở thành những nét văn hóa.
và những quy định của cộng đồng
Pháp luật đó, những chính sách đó được tuyên truyền, được phổ biến.
Một cách rộng rãi để người dân nắm được.
Tạo thành một nét văn hóa, nếp sống, thành ý thức trong việc bảo vệ trẻ em.
Tôi nghĩ rằng là khi đạt được như vậy thì chúng ta mới bảo vệ tốt trẻ em.
Vâng, vấn đề bạo hành trẻ em không mới nhưng luôn là điều nhức nhối.
Và mỗi khi có một sự việc xảy ra thì nhiều người đặt ra câu hỏi.
Về việc chúng ta thực thi các quy định pháp luật.
Cũng như các chế tài để bảo vệ trẻ em như thế nào?
Và ông nghĩ sao về điều này?
Và theo ông, chúng ta cần phải có những giải pháp phòng ngừa.
Mang tính thật sự hiệu quả ra sao ạ?
Thì đầu tiên là phải tuyên truyền, tuyên truyền cho chính những trẻ em.
Nhận thức được cái quyền của mình.
Và phải giáo dục cái kỹ năng để các em không những là nhận thức được.
Là khi nào quyền của mình bị xâm hại.
Mà còn có cách thức, biết cách thức, biết kỹ năng để mà thực hiện cái quyền đó.
Ví dụ như gọi điện cho cảnh sát, ví dụ như báo cho hàng xóm.
Ví dụ như báo cho cha mẹ, báo cho người giám hộ.
Hoặc là báo cho giáo viên, báo cho bạn bè, báo cho người thân.
Tất cả những kỹ năng đó thì đều phải được tuyên truyền phổ biến.
Và rèn luyện cho trẻ em để cho khi các con đầu tiên phải nhận thức được.
Là mình đang bị xâm hại, mình đang bị vi phạm quyền.
Thứ hai nữa là cách thức các con có thể thực hiện như thế nào để.
Để đảm bảo cái quyền của mình.
Hiện nay có đầu số là 111 là tổng đài bảo vệ trẻ em.
Tuy nhiên là không phải trẻ em nào cũng biết về cái việc đó.
Không phải ai cũng có thể kết nối được cái tổng đài đó.
Vấn đề thứ hai nữa là.
Với các bậc cha mẹ, phụ huynh, những người giám hộ, những người trực tiếp nuôi dưỡng chăm sóc trẻ em.
Rồi các thầy cô giáo.
Thì những người này bắt buộc phải biết là quyền trẻ em là những quyền gì.
Và những hành vi như thế nào là xâm phạm quyền của trẻ em.
Thực tế thì là những cha mẹ này, thầy cô giáo này, ông bà, anh chị em.
Những người thường xuyên trực tiếp tiếp xúc với trẻ em.
Chính những người đó lại là những người thường xuyên xâm phạm quyền trẻ em.
Bởi vậy là nếu người này xâm phạm thì người kia có trách nhiệm phải hỗ trợ, phải can thiệp.
Phải giúp đỡ và phải báo cáo với cơ quan chức năng.
Có một vấn đề chúng ta nhìn thấy rằng là.
Mỗi khi trẻ em bị bạo hành, bị xâm hại như vậy, thậm chí thiệt mạng như vậy.
Thì các cơ quan tổ chức bảo vệ pháp luật gần như vô can, gần như vô can.
Không xem xét trách nhiệm của bất cứ cơ quan tổ chức nào.
Mà chỉ xem xét đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi vi phạm xâm hại thôi.
Thế còn thì cái trách nhiệm thì cũng chưa thấy đâu.
Mà trong đó rất nhiều cơ quan tổ chức có trách nhiệm bảo vệ trẻ em.
Tôi nghĩ rằng là đây là vấn đề chúng ta cũng cần phải đặt ra.
Để đảm bảo tốt.
Công tác phòng ngừa cái hành vi xâm hại trẻ em.
Thì cần phải gắn trách nhiệm, giao quyền.
Cũng như là ghi nhận những cái quyền lợi của các cái cán bộ bảo vệ trẻ em.
Thì phải có sự phối hợp, có sự phân công.
Có những quy định rõ ràng trách nhiệm của từng cơ quan đơn vị tổ chức.
Cũng như là cái quyền của các cán bộ đó.
Để bảo vệ tốt trẻ em thì những cái giải pháp không có gì khác.
Là hoàn thiện hệ thống chính sách và pháp luật bảo vệ trẻ.

Củng cố hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật để bảo vệ trẻ em.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về quyền trẻ em.
Và cách thức thực hiện quyền trẻ em.
Đồng thời là xây dựng những cái thiết chế, những cái cơ quan tổ chức có chức năng bảo vệ.
Và đảm bảo các điều kiện về vật chất, về kỹ thuật, về tài chính.
Để cho cái bộ máy đó, cái thiết chế đó được vận hành, được quản lý một cách tốt nhất.
Thì tôi nghĩ rằng là đó là những cái giải pháp tích cực, hiệu quả để đảm bảo cái bảo vệ trẻ em.
Vâng, chúng ta có khả năng phát hiện, ngăn chặn được bạo hành, xâm hại xảy ra.
Đối với trẻ em ngay từ sớm trước khi hậu quả đau lòng có thể xảy ra.
Để không phải nói rằng giá như trẻ được bảo vệ, giá như chúng ta lên tiếng.
Để trẻ không bị bạo hành.
Xin được nhấn mạnh rằng tất cả trẻ em đều có quyền được bảo vệ khỏi bị bạo hành.
Dù bản chất hay mức độ nghiêm trọng như thế nào.
Một lần nữa xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin được cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Hãy cùng đồng hành với vấn đề và chính sách vào khung giờ quen thuộc này sáng mai.